Sáng 8 tháng 8 tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam tổ chức lễ tiếp nhận hiện vật của cựu chiến binh Sư đoàn 1 Quân Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Tại buổi lễ, bảo tàng đã tiếp nhận 50 hiện vật và 312 ảnh tư liệu, trong đó có những hiện vật tiêu biểu như mũ sắt di vật của liệt sĩ Trung đoàn 209.
Và áo chiến sĩ của đồng chí Nguyễn Xuân Lành mặc tham gia trận đánh Chư Tan Kra ở huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum ngày 26 tháng 3 năm 19.
Sổ ghi chép của Đại tá Nguyễn Văn Khuynh ghi lại nhiều dữ liệu quý giá về quá trình chiến đấu của Sư đoàn 1.
Áo bông của Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương đã mặc trong quá trình chỉ huy chiến dịch Nậm Bạc, Mường Sủi, Cánh Đồng Trung, Lào.
Ảnh tư liệu về quân tình nguyện và đoàn chuyên gia quân sự Việt Nam tại Lào, ảnh tư liệu về trại David.
Những kỷ vật và những bức ảnh tư liệu quý này đã được các cựu chiến binh sư đoàn 1 lưu giữ trong nhiều năm qua.
Phản ánh sâu sắc một thời kỳ lịch sử trói lọi của dân tộc, đồng thời còn bổ sung kịp thời vào nguồn hiện vật cơ sở.
Nguồn sử liệu có giá trị giáo dục lịch sử truyền thống cho các thế hệ người Việt Nam và giới thiệu tới du khách nước ngoài.